Cảnh sát điều tra công an huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương cho biết vừa tạm giữ hình sự hai đối tượng Lê Nghĩa sinh năm 1993 và Tống Văn Phụng sinh năm 1994 cùng quê ở tỉnh Tây Ninh để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Đáng chú ý là nhóm này đã gây ra liên tiếp 12 vụ cướp giật với cùng một thủ đoạn, đó là giả vờ mua hàng, đặt cọc số tiền nhỏ để tạo lòng tin và chờ người giao hàng đến thì thực hiện hành vi.
Để có tiền tiêu xài, Nghĩa đã rủ Phụng và Huỳnh Hữu Phước quê ở Tây Ninh cùng đi cướp giật tài sản.
Trong hai ngày 15 và 16 tháng 10, nhóm đối tượng liên tục gây ra hai vụ cướp giật tài sản là hai điện thoại iPhone có tổng giá trị khoảng 60 triệu đồng.
Các đối tượng khai nhận đã thực hiện 10 vụ cướp giật tài sản khác cùng với thủ đoạn là đặt mua điện thoại.
Khi bị hại giao hàng thì cướp giật.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ một xe máy SH, một điện thoại iPhone cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Dầu Tiếng đang xác minh truy bắt đối tượng Huỳnh Hữu Phước để tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, gần đây tại Đắk Lắk thì các em học sinh khi tan học về, đặc biệt là vào lúc đêm khuya thì đã bị một đối tượng tự xưng là công an rồi yêu cầu kiểm tra giấy tờ.
Nếu các em hoảng sợ có tiền thì bị nếu các em hoảng sợ đưa tiền thì các đối tượng sẽ bỏ qua cho đi.
Còn nếu như các em không có tiền thì sẽ bị đối tượng giữ lại đăng ký xe.
Sau khi nắm bắt được tình hình, công an xã Ia Cao, thành phố Buôn Ma Thuột đã nhanh chóng truy xét làm rõ được đối tượng này. Và thực hư sự việc ra sao?
Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau.
Thời gian gần đây, Công an xã Ea Cao, thành phố Buôn Ma Thuột nhiều lần nhận được phản ánh của các em học sinh về việc đêm khuya trên đường đi học về đã bị một đối tượng dùng gậy cảnh sát giao thông ra tín hiệu dừng xe kiểm tra hành chính.
Người này tự xưng là công an rồi yêu cầu kiểm tra giấy tờ.
Nếu các em hoảng sợ đưa tiền thì đối tượng bỏ qua cho đi, còn nếu không có tiền thì bị đối tượng giữ đăng ký xe.
Anh thanh niên đó kêu là làm việc ở công an xã Ea Kao. Xong rồi em có xin số điện thoại và anh thanh niên đó kêu là sáng mai lên xã Ea Kao làm việc.
Giờ hơn trưa là anh gọi cho em, kêu là lỗi của em lần này là anh cảnh cáo.

Thời gian gần đây, lực lượng công an xã chúng tôi thường xuyên tiếp nhận được rất nhiều tin của quần chúng nhân phản ánh. Khi mà nhận được phản ánh của

Đặc biệt, chúng tôi đẩy mạnh công tác tuần tra kiểm soát để kịp thời phát hiện, bắt giữ các đối tượng trên.
Chỉ sau một thời gian ngắn tích cực xác minh điều tra bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an xã Ea Cao đã bắt giữ được đối tượng chuyên giả danh công an thực hiện hành vi cưỡng đoạt tiền nói trên.
Đó là Nguyễn Văn Sang, 21 tuổi, trú tại thị trấn Phước An, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Khám xét trên người Sang, công an thu giữ một còng số 8, một cây dùi cui, một cây gậy giao thông, một cái còi và 200.000 đồng Sang vừa cưỡng đoạt được.
Được biết Sang từ huyện Crong Park lên thành phố Buôn Ma Thuột thuê trọ để làm thuê cho một cửa hàng sửa chữa xe máy.
Thời gian gần đây, vì cần tiền tiêu xài nên Sang đã nảy sinh ý định giả danh công an để đi cưỡng đoạt tiền của người đi đường.
Đối tượng mà Sang nhắm đến là các em học sinh đi học về đêm khuya.
Có những trường hợp em yêu cầu đưa 200-300 hoặc là 1,5 triệu ạ.
Để lấy tiền người ta thì em thường xuyên thay đổi địa điểm.
Vì tránh bị lực lượng chức.
Năng phát hiện. Tổng cộng em chặn được 5 vụ và lấy được.
500 ngàn. Ngoài ra em còn thu 3 cái cà vẹt. Trả cho người ta.
Hiện công an xã Ea Cao đã bàn giao đối tượng Nguyễn Văn Sang cùng các tang vật liên quan cho công an thành phố Buôn Ma Thuột để điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Đối tượng Phạm Hồng Anh, 39 tuổi, trú tại thôn Tân Lực, xã Bù Nho, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Nghi phạm thứ ba trong băng nhóm dùng ô tô 7 chỗ đi trộm chó đã ra cơ quan công an đầu thú sau 8 ngày lẩn trốn.
Phạm Hồng Anh cũng là chủ sở hữu chiếc xe ô tô 7 chỗ hiệu Innova bị cảnh sát giao thông tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Phú Riềng truy đuổi bắt quả tang.
Trước đó vào đêm ngày 12 dạng sáng ngày 13 tháng 10, Phạm Hồng Anh cùng với hai đối tượng là Nguyễn Văn Ngọc.
Chú tại thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước và Lê Văn Phụng, chú huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước.
Điều khiển xe ô tô 7 chỗ hiệu Innova biển số giả 93H 5763 cùng nhau đi trộm chó trên các địa bàn huyện Phú Riềng.
Sau khi đã bắt trộm được hàng chục con chó, đối tượng Anh xuống xe mang theo một số chó trộm được đem đi tiêu thụ ở thị xã Phước Long.
Còn đối tượng Ngọc và Phụng thì bị đội cảnh sát giao thông số 3 công an tỉnh Bình Phước phát hiện bắt giữ cùng với tăng vật là 6 con chó.
Một súng bắn điện tự chế, một tên bắn điện kèm dây điện, một bình ắc quy, bình xịt hơi cay, biển số ô tô và nhiều tăng vật có liên quan phục vụ cho mục đích trộm cắp.
Khi những cánh đồng vùng biên giới An Giang.
Ngập sâu vào mùa nước nổi. Việc này kéo theo hoạt động buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới gia tăng.
Các đối tượng vận chuyển hàng lậu sử dụng nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi để vận chuyển hàng lậu qua biên giới.
Và trước tình hình trên, lực lượng chống buôn lậu công an tỉnh An Giang đã kịp thời triển khai nhiều giải pháp đấu tranh bắt giữ, không để hình thành các điểm nóng về buôn lậu.
Năm nay mực nước dâng cao hơn so với những năm trước.
Các đối tượng buôn lậu triệt để tận dụng những cánh đồng trên khu vực biên giới ngập nước để vận chuyển hàng hóa nhập lậu từ biên giới Campuchia vào Việt Nam.
Chỉ trong 9 tháng năm 2022, lực lượng công an toàn tỉnh An Giang đã bắt giữ 747 vụ buôn lậu, liên quan 586 đối tượng, tang vật thu giữ trị giá trên 150 tỷ đồng.
Mới đây, rạng sáng ngày 6 tháng 10 tại khu vực khóm Vĩnh Xuyên, phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc, tổ công tác thuộc lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh phối hợp với công an thành phố Châu Đốc.
Phát hiện nhóm đối tượng đang vận chuyển hàng hóa nghi vấn nhập lậu từ xuồng máy lên xe mô tô.
Phát hiện tổ công tác lợi dụng trời tối, một số đối tượng đã nhanh chóng bỏ chạy.
Tại hiện trường, tổ công tác kịp thời bắt giữ hai đối tượng cùng tang vật liên quan gồm 4.000 bao thuốc lá lậu, một xuồng máy và 4 xe mô tô.
Phương thức, thủ đoạn của đối tượng là thay đổi so với trước đây, là thời gian, địa điểm tập kết thay đổi thường xuyên.
Các đối tượng chủ mưu cầm đầu trên tuyến biên giới.
Thì họ thuê những người dân câu là đi xịt cá thì để ngụy trang trên cái phương tiện này, tìm cách tuồn hàng từ cái biên giới về nội địa tiêu thụ.
Khi phát hiện lực lượng chức năng chống buôn lậu, các đối tượng này là nhấn chìm phương tiện mà để họ vận chuyển mà hàng lậu mà từ biên giới Campuchia về Việt Nam.
Trước sự tinh vi và manh động của các đối tượng buôn lậu, lực lượng chống buôn lậu công an An Giang.
Đã triển khai đồng bộ các giải pháp tăng cường phối hợp với lực lượng chức năng trên biên giới.
Trong công tác tuần tra kiểm soát nhằm kịp thời phát hiện, đấu tranh, ngăn chặn sự thẩm lậu các loại hàng hóa qua biên giới.
Nhằm hạn chế nguồn hàng lậu cung cấp cho các đối tượng trong nội địa.

lực lượng chức năng chế năng cho các đối tượng trong nội địa

Chung tay giúp sức của quần chúng nhân dân, nhất là người dân ở khu vực biên giới trong công tác phòng chống buôn lậu trong thời gian tới.